Trường Cao Bằng về hành vi tham mô tài sản. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng đang tiếp tục điều tra làm rõ. Với hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, ông Phạm Văn Điểu, giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư và Xây dựng thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ tiến hành khởi tố bị can, khám xét, tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Trước đó, ông Phạm Văn Điểu bị công an thành phố Tam Kỳ ra quyết định tạm giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Do liên quan đến gói thầu dự án xây dựng bờ kè sinh thái Cẩm Kim giai đoạn hai.
Và các dự án khác được đầu tư bằng nguồn ngân sách nhà nước tại thành phố Hội An.
Việc khởi tố bắt giữ ông Phạm Văn Điểu liên quan đến vụ án vi phạm trong công tác đấu thầu.
Gây thất thoát số tiền lớn ngân sách nhà nước tại Quảng Nam.
Trước đó, Công an tỉnh Quảng Nam đã bắt nhiều đối tượng có liên quan để điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với đối tượng Đặng Đức Lâm, trú tại thôn Hùng Lãm 1, xã Hồng Thái, huyện Việt Yên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Dưới hình thức trao đổi mua bán căn hộ trung cư, bất động sản.
Trước đó trong khoảng từ tháng 3 đến tháng 11 năm 2021, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Nhận được đơn tố cáo của một số người dân.
Tiến hành điều tra xác minh, xác định Đặng Đức Lâm là đối tượng không có năng lực tài chính.
Để mua bán nhà đất nhưng có am hiểu về lĩnh vực bất động sản.
Thông qua các trang mua bán nhà đất, đối tượng biết được nhu cầu của một số bị hại.
Và tìm cách tiếp cận.
Bằng chiêu bài có nhu cầu mua bán căn hộ và có suất mua căn hộ giá ưu đãi.
Từ tháng 5 năm 2020 đến nay, đối tượng đã lừa nhiều công dân đặt tiền mua bất động sản.
Rồi sau đó chiếm đoạt với tổng số tiền lên tới hơn 3 tỷ đồng.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7. Kim Thảo xin kính chào quý vị đang theo dõi bản.
Tin nhịp sống 24 trên 7. Kính thưa quý vị, ngày 22 tháng 12, tổ công tác liên ngành 363 Công an quận Gò Vấp.
Tp hcm cho biết tổ công tác vừa phát hiện và xử lý một trường hợp sử dụng xe gian.
Để di chuyển trên phố. Hiện tang vật cùng đối tượng đã được bàn giao cho công an phường 12 xử lý.
Vào đêm 21 tháng 12, trong quá trình thực hiện tuần tra kiểm soát phòng chống tội phạm.
Và đảm bảo an ninh trật tự trên nhiều tuyến đường từ quận Gò Vấp.
Khi đến đường Quang Trung phường 8, tổ công tác liên ngành 363 công an quận Gò Vấp.
Đã phát hiện một người đàn ông điều khiển xe máy chở thêm một người khác lưu thông trên đường.
Có nhiều biểu hiện khả nghi.
Tổ truy đuổi đến đường Tân Sơn, phường 12 thì tiến hành chặn xe lại để kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra giấy tờ, lực lượng nghi ngờ đây là xe gian nên đã đưa về công an phường 12 làm việc.
Qua đấu tranh, người này khai tên Nguyễn Văn Hiển, sinh năm 1989, quê tỉnh Hải Dương.
Có tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Chiếc xe máy mang biển kiểm soát 59Z1 58686 được mua ở tiệm cầm đồ.
Cùng giấy chứng nhận đăng ký xe với giá 26 triệu đồng từ hồi đầu năm 2021.
Sau khi kiểm tra thì chiếc xe máy gắn biển số 59Z1 58686 không hiển thị trên hệ thống.
Tiến hành tra số khung số máy thì hiện ra biển số khác.
Ngoài ra qua xác minh, giấy chứng nhận đăng ký xe cũng là giả.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản, tạm giữ giấy chứng nhận đăng ký xe cùng phương tiện.
Và bàn giao hai người cho công an phường 12 tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm vừa ban hành quyết định không khởi tố vụ án hình sự.
Liên quan việc quyên góp từ thiện của nghệ sĩ ưu tú Hoài Linh do không có dấu hiệu tội phạm.
Trước đó, nghệ sĩ Hoài Linh bị một số người gửi đơn tố cáo đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tố cáo về việc có hành vi chiếm đoạt hơn 13 tỷ đồng qua việc kêu gọi từ thiện các tỉnh miền Trung.
vào tháng mười năm hai nghìn hai mươi
Qua xác minh, cơ quan chức năng xác định tổng số tiền Hoài Linh quyên góp cho đồng bào miền Trung.
Bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2020 là 15,4 tỷ đồng.
Trong đó Hoài Linh đã quyên góp bằng tiền cá nhân hơn 500 triệu đồng để chung tay cứu trợ đồng bào.
Sau khi nhận được quà cứu trợ, nhiều địa phương đã có thư cảm ơn Hoài Linh có đăng ký kết thúc đợt quyên góp.
Nhưng sau đó các nhà hảo tâm vẫn tiếp tục gửi tiền vào tài khoản của ông.
Do tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp, Hoài Linh bị bệnh.
Nên nghệ sĩ đã không thể đi miền Trung, dẫn đến chậm trễ việc giải ngân từ thiện.
Tuy nhiên sau đó, Hoài Linh đã ủy quyền cho người quen đi trao từ thiện ở miền Trung.
Từ đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho rằng không có dấu hiệu tội phạm.
Nên không khởi tố vụ án.
Kính thưa quý vị, ngày 22 tháng 12, Công an thành phố Biên Hòa, Đồng Nai cho biết.
Đơn vị đang tạm giữ hình sự hai đối tượng là Nguyễn Như Hảo sinh năm 1995, trú tại Đồng Nai.
Và Huỳnh Hoàng Nam sinh năm 1989, ngụ tại tp hcm để điều tra.
Làm rõ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
hai nghìn hai mươi hai qua các biện pháp nghiệp vụ chiều ngày mười chín tháng mười hai lực lượng phối hợp trinh sát
Phòng chống tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa phối hợp với công an phường Tam Hiệp.
Bắt quả tăng Hảo và Nam đang có hành vi mua bán chất ma túy tại khu phố.
7, phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, thu giữ một gói hàng khay, 62 viên thuốc lắc.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hảo ở phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Cơ quan công an thu giữ thêm 42 viên ma túy tổng hợp, hai gói ma túy.
Công an huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ cho biết vừa bắt đối tượng trộm cắp tài sản với tổng giá trị.
Là lên đến 130 triệu đồng xảy ra trên địa bàn xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Theo hồ sơ vụ việc, ngày 20 tháng 12, bà Phạm Ngọc Bích, sinh năm 1978, ngụ ấp Trường Phú B.
Xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ, đến công an xã Trường Long trình báo về việc mất tài sản.
Vào lúc 11 h ngày 20 tháng 12, bà Bích phát hiện tại nhà bị mất trộm số tiền 130 triệu đồng và 2 triệu won.
Hai triệu tiền Hàn Quốc. Số tiền này bà cất giữ trong tủ quần áo kế giường ngủ. Sau khi tiếp nhận tin báo.
Công an xã Trường Long khẩn trương cử lực lượng xuống hiện trường điều tra xác minh, nắm tất cả thông tin ban đầu.
Sau khi làm việc với những người có liên quan và sàng lọc đối tượng có biểu hiện nghi vấn, công an xã Trường Long.
Tiến hành đấu tranh khai thác đối với đối tượng Dương Tường Nguyên, sinh năm 2004, ngụ ấp Trường Phú B.
Xã Trường Long, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản. Tại cơ quan công an.
Nguyên thừa nhận hành vi trộm cắp của mình. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định.
Liên quan đến vụ cây cầu bắc qua sông Cái Đôi Vàm thuộc huyện Phú Tân, tỉnh Cà Mau bị sập trong thời gian hoàn thiện.
Và tổ công tác do Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau chỉ đạo thành lập gồm lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải.
Sở Xây dựng và các đơn vị liên quan đã đến huyện Phú Tân để kiểm định nguyên nhân sự cố lún trụ gây sập nhịp giữa của cầu.
Tại buổi kiểm tra thực tế, theo đánh giá của các thành viên trong đoàn, đây là sự cố nghiêm trọng khi một trụ cầu đã bị lún.
Và một nhịp cầu giữa bị sập hoàn toàn. Trong khi công trình đã hợp long, vì vậy cần phải có cơ sở khoa học để xác định nguyên nhân.
Bởi việc thi công là làm theo hồ sơ thiết kế, có giám sát chủ đầu tư kiểm tra từng công đoạn, nên không thể nhận định nguyên nhân sự cố vào lúc này.
Hiện chính quyền địa phương đã cắm biển cảnh báo nguy hiểm và rào chắn khu vực xung quanh cầu.
Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Cà Mau Lâm Văn Bi cũng yêu cầu các đơn vị liên quan nhanh chóng vào cuộc xác minh nguyên nhân khiến cây cầu bị sập.

Cầu Cái Đôi Vàm có vốn đầu tư khoảng 54 tỷ đồng. Trong lúc đang chờ hoàn thiện phần lan can thì khoảng 9 giờ ngày 21 tháng 12.
Người dân hai bờ sông Cái Đôi Vàm thấy một trụ chính cầu vượt sông bị lún dần.
Sau khi trụ này lún khoảng 4 mét, hai nhịp dẫn hai bên sập xuống sông, gây tắc nghẽn giao thông thủy. Cầu này dài hơn 100 m, rộng 6,5 m.
Kính thưa quý vị, để giúp đỡ gần 1,5 triệu người dân khó khăn đã lập danh sách trong các đợt hỗ trợ nhưng chưa nhận được tiền.
Và chính quyền tp Hcm đã quyết định bổ sung 4.167 tỷ đồng.
Với lần bổ sung này, thành phố Thủ Đức và quận 12 cùng được cấp hơn 500 tỷ đồng.
Huyện Hóc Môn và quận Tân Phú cùng nhận hơn 300 tỷ đồng.
Một số địa phương khác đều được cấp hơn 200 tỷ đồng gồm quận 7, quận 8, Gò Vấp, Bình Thạnh, Tân Bình.
Tổng số tiền này để bổ sung cho các gói 26.000 tỷ đồng của chính phủ và ba gói riêng của thành phố hỗ trợ người dân bị Covid-19 tác động.
Ủy ban Nhân dân tp hcm yêu cầu các địa phương khẩn trương thực hiện và kết thúc hỗ trợ trước ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Các trường hợp cần ưu tiên giúp đỡ là người đã được phê duyệt danh sách nhưng chưa nhận tiền do bị cách ly điều trị bệnh trong thời điểm chi tiền.
Người đủ điều kiện nhận gói hỗ trợ ở ba đợt nhưng vì lý do dịch bệnh chưa được lập danh sách.
Theo thống kê của Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố, ở đợt dịch thứ tư, thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai nhiều gói hỗ trợ và đã chi hơn 12.000 tỷ đồng để giúp đỡ trên 8,8 triệu người.
Trong ba gói hỗ trợ thành phố triển khai, gói thứ ba quy mô lớn nhất với hơn 7,7 triệu người đã được duyệt danh sách.
Đến nay, hơn 6,2 triệu người, gần 81% đã nhận tiền, kinh phí trên 6.200 tỷ đồng và còn 1,5 triệu người khó khăn chưa được hỗ trợ.
Hiện quận 10 thành phố Hồ Chí Minh là địa phương duy nhất tại thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận nguy cơ dịch cấp độ 3 vùng cam.
Vậy thì việc dạy học trực tiếp của các trường ở quận 10 thay đổi như thế nào?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Là trường có sĩ số học sinh thuộc khối trung học cơ sở đông nhất quận 10, trường trung học cơ sở Hoàng Văn Thụ.
Đã xây dựng kế hoạch dạy học trực tiếp theo cấp độ 3 ngay từ ngày đầu tiên học sinh khối 9 quay lại trường.
Bởi khi quận 10 còn là vùng xanh thì phường 4, nơi thường trú đóng lại là vùng cam.
Chính vì vậy, khi quận 10 trở thành vùng cam thì việc giảng dạy trực tiếp của nhà trường cũng không có nhiều thay đổi.
Nhưng vẫn phải chủ động linh hoạt trong mọi tình huống.
Phương án thì mình đã xây dựng và cũng báo với phụ huynh luôn.
Khi mà trường ở trong cái mức độ ở vùng nào thì mình thích ứng với thời khóa biểu đó.
Thì trường xây dựng luôn thời khóa biểu là cho ba vùng đó ngay từ đầu.
Trong khi ở vùng 3 như vậy thì thời khóa biểu của nhà trường là xây dựng là từ 12 tiết. 12 tiết.
Và có thể tăng những cái tiết cho các em phụ đạo thêm thì cái số tiết nó cũng vẫn đảm bảo là không quá 18 tiết.
Hiện nay thì tuần vừa rồi và những tuần này các em đều đi học là có 3 buổi.
Các trường trung học cơ sở thì hoạt động theo cấp độ dịch của địa phương.
Còn trường trung học phổ thông thì lại hoạt động theo cấp độ dịch của tp hcm.
Chính vì vậy, dù nằm trên địa bàn quận 10 nhưng trường trung học phổ thông Nguyễn Du.
Vẫn xây dựng kế hoạch dạy học theo cấp độ dịch của thành phố là cấp độ 2.
Một số hoạt động thể thao dưới sân vẫn cho học sinh duy trì và các lớp vẫn giảng dạy bình thường.
Nhưng nhà trường sẽ tăng cường khuyến cáo về công tác phòng dịch.
Trường nằm trong địa bàn của quận 10 là khu vực đang là vùng cam.
Là vùng có nguy cơ lây nhiễm cao.
Thì nhà trường cũng đã họp ban chỉ đạo phòng dịch Covid và thông báo với phụ huynh biết rõ cái này.
Và nhắc nhở phụ huynh, động viên con em mình không la cà, không ăn uống trong các hàng quán.
Ở xung quanh địa phương của quận 10 để hạn chế sự tụ tập đông người.
Nó ngăn cái nguy cơ lây nhiễm cho học sinh.
Thì cái điều đó thì nghĩa là chúng ta cập nhật theo cái tình hình của từng địa phương.
Để có cái gì chúng ta nhắc nhở với nhau, cùng nhau để thực hiện cho nó tốt.
Trước đó, Ủy ban Nhân dân quận 10 yêu cầu hàng quán ở 6 phường có dịch ở cấp độ cao.
Ngừng bán rượu bia, hạn chế một số hoạt động.
Đối với cơ sở giáo dục sẽ căn cứ theo hướng dẫn của Sở Giáo dục để áp dụng linh hoạt.
Để vừa đảm bảo an toàn, vừa đảm bảo chuyên môn dạy học.
Riêng đối với quận 10 thì ban chỉ đạo quận 10 sẽ quyết định cái việc chuyển trạng thái đối với các đơn vị.
Và chuyển trạng thái như thế nào, cụ thể ra sao về mặt chuyên môn.
Thì Sở Giáo dục cũng đã có hướng dẫn rất là chi tiết.
Thì các trường sẽ căn cứ vào đấy để quyết định cái hình thức tại các đơn vị của mình.
Và việc dạy và học của mình giảm số tiết tối thiểu và vừa kết hợp việc học trực tiếp và trực tuyến.
Việc tổ chức các lớp học phân luồng đi và đo thân nhiệt, kiểm tra 5K trên các lớp học.
Sẽ được tổ chức thực hiện nghiêm tại các trường học.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Khi một quận quyện hay cả thành phố thay đổi cấp độ dịch.
Đồng nghĩa việc dạy học trực tiếp cũng sẽ thay đổi tương ứng.
Việc này đã nằm trong kế hoạch tổ chức dạy học trực tiếp của các cơ sở giáo dục quận, quyện và thành phố.
Hiện nay các trường vẫn thực hiện song song hai hình thức dạy học trực tuyến và trực tiếp.